hiện nay thì bộ y tế đã có những hướng dẫn rất cụ thể đối với việc là điều trị cho bệnh nhân f tại nhà

tuy nhiên là khi chúng ta nhiễm f thì đầu tiên hãy bình tĩnh ở tại nhà
Chúng ta nhiễm F0 thì đầu tiên hãy bình tĩnh ở tại nhà. Các quy định của Bộ Y tế thì chúng ta phải tuân theo.
Quy tắc 5K, sát khuẩn tay, đeo khẩu trang.
Tôi nghĩ rằng là hầu hết thì các gia đình Việt Nam thì cũng ở chung trong nhà.
Cho nên khi trong nhà có một người nhiễm thì cố gắng lên để một phòng riêng.
Sau đó thì những cái tư trang vật dụng nên dùng riêng.
Sau đó thì lên theo dõi sức khỏe của mình.
Có một cái câu hỏi mà rất nhiều người cũng hỏi tôi.
Có nghĩa là tôi đang ở nhà tôi điều trị thì khi nào.
Tôi cần phải đến viện.
Như vậy thì chúng ta sẽ lên có một cái máy đo oxy nồng độ máu cầm tay.
Khi chúng ta đo mà SpO2 nó giảm nhỏ hơn bằng.
Thì chúng ta hãy gọi trung tâm y tế nơi mà mình đang ở, đang lưu trú.
Để nhân viên y tế họ đến họ thăm khám cho mình.
Để xem mình có chỉ định nhập viện không.
Tránh trường hợp là chúng ta tự đến các bệnh viện.
Như vậy thì nó sẽ gây quá tải cho các bệnh viện.
Và thật sự là.
Những trường hợp đến tự đến không cần thiết.
Có thể hoàn toàn điều trị tại nhà được.
Bác sĩ cũng có nhắc đến một đối tượng người bệnh, đó là các bệnh nhân là trẻ em.
Vậy thì với đối tượng này chúng ta có cần phải lưu ý thêm gì hay không ạ?
Các nghiên cứu ở thế giới và kể cả Việt Nam thì cũng đã chỉ ra rằng là.
Tình trạng nặng bệnh tình nặng của trẻ em là nhỏ hơn rất nhiều so với người lớn.
Thế vì như một cái nghiên cứu đầu tiên đại dịch thì.
Tại Việt Nam thì khoảng 19,2% là các trẻ em dưới 18 tuổi.
Nhiễm covid tương đương khoảng 490.000 cháu nhỏ.
Và hầu hết các cháu nhỏ thì đều không có triệu chứng nặng.
Có thể là những triệu chứng rất phổ thông.
Sốt, ho, sổ mũi.
Như vậy thì cái đầu tiên với những trẻ nhỏ tại nhà.
Khi mà cháu bị dương tính thì tất nhiên bố mẹ hãy bình tĩnh đã.
Theo dõi cháu.
Cái quan trọng nhất đó là nâng cao sức khỏe cho cháu.
Bằng cách nào?
Bằng cách là cho cháu ngủ đủ giấc.
Cho cháu ăn đủ chất.
Cho cháu vận động thể dục thể thao.
Đấy là cái điều quan trọng nhất.
Và khi cháu có các triệu chứng như đơn thuần sốt, ho nhẹ.
Thì chúng ta có thể uống cho cháu uống hạ sốt.
Giống như là các bệnh sốt thông thường của cúm thôi.
Thế khi nào mà chúng ta nghi ngờ cháu có triệu chứng nặng lên.
Thì tôi cũng có khuyến cáo vài cái dấu hiệu nghi ngờ.
Ví dụ như là sốt kéo dài.
Cái thứ hai là bệnh nhân trẻ bỏ bú này, trẻ ăn kém đi này.
Trẻ bị tiêu chảy cấp này.
Hoặc là những cháu nhỏ hơn, cháu trẻ dưới 1 tuổi chẳng hạn.
Thì cháu thở nhanh, cháu có rút lõm lồng ngực.
Đấy là những cái thì lúc đấy thì cũng hãy bình tĩnh, đừng.
Đừng vội là đưa cháu ngay đến một cái bệnh viện nào đấy.
Mà hãy gọi cho nhân viên y tế tại phường.
Họ sẽ đến, họ sẽ theo dõi, đánh giá chính xác nhất.
Sau đó họ sẽ có xe đưa cháu đến viện.
Viện để thăm khám.
Nếu mà đúng là cháu này rất là nặng.
Điều trị bệnh thì việc tăng cường sức đề kháng cho cơ thể là rất quan trọng.
Cũng với cái suy nghĩ như vậy thì nhiều người đã có dẫn đến tình trạng là lạm dụng.
Sử dụng các thực phẩm chức năng thuộc thuốc bổ.
Hoặc là xông các loại lá để điều trị covid 19.
Về vấn đề này thì bác sĩ có chia sẻ như thế nào?
Làm như thế nào để tăng sức đề kháng cho cơ thể một cách đúng đắn ạ?
Dạ vâng, thì cái này nó cũng là một tình trạng chung.
Tôi nghĩ rằng là không phải là dịch Covid mà thông thường tôi khám các bệnh thông thường.
Cũng rất nhiều bệnh nhân hỏi câu hỏi như vậy.
Vậy thì cái sức đề kháng của mình nó do đâu?
Sức đề kháng của mình muốn mạnh lên thì nó phải do mình ăn uống tốt.
Ăn uống đủ chất, mình ngủ đủ giấc này.
Mình tập luyện thể dục thể thao điều độ, khỏe khoắn.
Thế còn không thể nào mà một người mà rất yếu rồi mà chỉ uống một hai viên thuốc bổ.
Mà có thể bổ, có thể khỏe lên ngay được.
Cho nên là sức đề kháng nó nội tại của mình rồi.
Cho nên là đầu tiên thì tôi cũng mong muốn là.
Mọi người không nên tin theo những cái thuốc bổ thực phẩm chức năng ở ngoài thị trường.
Đặc biệt là những nhãn hàng không rõ nguồn gốc.
Khi dùng vào thì chưa biết là có bổ hay không.
Nhưng tác hại thì chúng tôi đã từng thấy rất nhiều rồi.
Đến viện với tình trạng là uống thuốc bổ.
Sau đó thì có thể suy thận này, có thể suy gan này.
Có thể phải lọc máu.
Đấy là những tình trạng rất nặng mà tôi khuyến cáo là không nên.
Thế vậy thì trong khi bị nhiễm Covid thì cũng là cái mối lo lắng.
Của nhiều người.
Cũng muốn cho mình khỏe lên để chống Covid.
Thì những cái thuốc mà bổ mà để cần kê ấy, thì theo tôi.
Nếu mà cần mong muốn thì có thể liên hệ với trung tâm y tế.
Với cái bệnh viện để được theo đơn của bác sĩ dùng thì nó mới là chính xác nhất.
Vậy thì lời khuyên đối với người bị mắc Covid 19 trước tiên vẫn phải là bình tĩnh.
Và tuân theo các phác đồ điều trị của cơ sở y tế đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin cảm ơn sự tham gia của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Và cảm ơn những chia sẻ rất là cụ thể.